Nhằm tăng cường mối quan hệ thương mại, đầu tư và du lịch của các doanh nghiệp Đà Nẵng và miền Trung.
Với các đối tác nước ngoài, đặc biệt là với Cộng hòa Nam Phi, ngày 1 tháng.
Chi nhánh Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam tại Đà Nẵng phối hợp với Đại sứ quán Nam Phi.
Tại Đà Nẵng đã tổ chức hội thảo xúc tiến thương mại, đầu tư và du lịch Việt Nam Nam Phi.
Kim ngạch trao đổi thương mại giữa Việt Nam và Nam Phi đạt trên 1 tỷ đô la Mỹ vào năm 2015.
Riêng tại Đà Nẵng, hiện có 8 doanh nghiệp xuất khẩu sang Nam Phi, trong đó chủ yếu là bàn ghế gỗ ngoài trời.
Hàng thủ công mỹ nghệ mây tre, hàng may mặc, đồ chơi.
Trong thời gian tới, chi nhánh Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam tại Đà Nẵng tiếp tục hỗ trợ giới thiệu các sản phẩm của Nam Phi.
Như rượu vang, nước hoa quả để người tiêu dùng Đà Nẵng lựa chọn và tiêu dùng.
Đồng thời hỗ trợ các doanh nghiệp Nam Phi tìm hiểu và đầu tư vào thị trường Đà Nẵng.
Đối với lĩnh vực du lịch, hiện mỗi năm Việt Nam đón khoảng hơn 4.000 du khách từ Nam Phi.
Và số lượng khách du lịch từ Việt Nam đến Nam Phi cũng ngày càng tăng.